Là địa phương không có nhiều đất nông nghiệp, đặc biệt là đất cấy lúa. Tuy nhiên, do ảnh hưởng của thiên tai và của cả những tác động của con người.
Nhiều diện tích đất nông nghiệp trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đang mất dần đi vì tình trạng xói lở.
Đã có nhiều giải pháp để phòng chống và cải tạo đất nông nghiệp, thế nhưng với sự khắc nghiệt của thời tiết.
Tình trạng đổ đất phá rừng đầu nguồn còn diễn ra, nguy cơ mất đất nông nghiệp vẫn là những lo ngại rất lớn của người nông dân.
Đã từng là hộ gia đình có hàng nghìn mét vuông đất nông nghiệp ở cánh đồng này.
Tuy nhiên, đã gần 5 năm nay, gia đình bà Nông Thị Hoa ở tổ 1A, phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn đã không còn mét đất nào để trồng cấy.
Do đất của gia đình nằm ngay cạnh sông Cầu, vì thế sau mỗi trận mưa lũ, tình trạng sạt lở lại xảy ra, không còn đất để trồng cấy.
Đến nay gia đình bà Hoa buộc phải chuyển đổi ngành nghề để mưu sinh.

Cạn có khoảng 2.400 công trình.
bây giờ mất đi sông nó chảy xuống kia là mất bây giờ

vâng bây giờ chỉ là ra chợ búa để kiếm chắc kiếm lũ tiền mắm muối thôi
Quyền xem xét bố trí nguồn kinh.

bảo đảm việc tưới tiêu cho hơn hai mươi hecta lúa

Cũng như người dân chuyển sang những cái loại cây trồng khác để cho nó phù hợp và giảm thiểu khi xảy ra sạt lở đất hoặc là lũ quét.
Với một địa phương không có nhiều diện tích đất sản xuất nông nghiệp như Bắc Kạn.
Việc đầu tư những công trình chống xói lở xâm hại quỹ đất là vấn đề đã và đang được các cấp các ngành của tỉnh đặc biệt quan tâm.
Tuy nhiên, để bảo đảm sự bền vững và lâu dài, hạn chế kinh phí đầu tư của nhà nước.
Một giải pháp quan trọng đó là cần có thêm.
Những cơ chế khuyến khích, động viên người dân trồng rừng, bảo vệ rừng.
Cùng với đó phải xử lý nghiêm các hành vi xâm hại dòng sông Cầu.
Đặc biệt là tình trạng đổ đất trái phép tràn lan trong nhiều năm qua.